Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô đặc biệt lớn vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh đấu tranh triệt phá thành công.
Hàng nghìn người đã tham gia đường dây này với số tiền giao dịch lên tới 2.000 tỷ đồng.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện một số trang web nghi vấn có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, chấn áp tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các đơn vị nghiệp vụ quyết tâm phát hiện, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng thiết kế, quản trị, vận hành.
Tổ chức trang web đánh bạc để đưa các đối tượng ra ánh sáng.
Đối tượng tổ chức đánh bạc và vận hành trang mạng đánh bạc trên mạng ấy là các sinh viên.
Mà có tuổi đời rất trẻ, hiểu biết về công nghệ, nhưng tuy nhiên là không hiểu biết về mặt pháp luật.
Ngày 20 tháng 12, ban chuyên án quyết định phá án, đã chỉ đạo 10 mũi công tác với gần 100 cán bộ, chiến sĩ.
Đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng liên quan trong đường dây này.
Tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và thành phố Hà Nội.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó, Ngô Đức Hạ, chú huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Hiện cư trú tại một căn hộ ở khu đô thị Vinmart City, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng cầm đầu.
Thường là sẽ spam vào mấy cái nhóm hoặc là làm những cái một cái intro dài khoảng 7-8 giây gì đấy.
Sau làm clip thế là về game, thế là sau gắn vào.
Hình thức là mình lên web, mình lấy số, mình chuyển tiền vào Momo ở trên web.
Rồi sau theo nội dung quy ước ở trên đấy, trả thưởng cũng theo quy.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định tổng số lượng giao dịch tổ chức đánh bạc và đánh bạc của hai website trên đến nay khoảng 2.000 tỷ đồng.
Xảy ra trên địa bàn toàn quốc, thu hút hàng nghìn người chơi, ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài khoản ngân hàng với tổng số tiền trong tài khoản khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Số tiền này đã bị lực lượng phá án ngăn chặn, tạm dừng giao dịch để phục vụ kê biên thu giữ. Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.